Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho đêm nay và ngày mai 24 tháng 3. Ngay sau đây sẽ là các tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Thời tiết miền Bắc thay đổi bất
Ngờ ngày cuối tuần. Tối nay, cùng tắt đèn hưởng ứng giờ trái đất 2024. New Delhi là thủ đô ô nhiễm nhất thế giới năm thứ tư liên tiếp. Thưa quý vị, theo dự báo, trong 2 ngày cuối tuần, thời tiết chủ đạo ở miền Bắc nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Trong khi Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì nắng nóng trong những ngày tới.
Cụ thể, sáng nay nhiều nơi ở Bắc Bộ có mưa ẩm. Mưa xuất hiện các tỉnh thành có tính chất khác nhau.
Khu vực vùng núi có mưa rào và dông. Với đồng bằng và trung du mưa nhỏ, mưa phùn kèm theo sương mù.
Bắc và Trung Trung Bộ đêm có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng, phía Bắc đêm trời lạnh.
Thời tiết hôm nay tại Tây Nguyên và Nam Bộ, nắng nóng tiếp tục kéo dài.
Chỉ tính riêng thành phố Hồ Chí Minh, nắng nóng kéo dài liên tiếp, tính đến nay là 17 ngày.
Nhiều ngày có nhiệt độ cao 36 ba mươi bảy độ. Dự báo, đợt nóng này còn tiếp diễn đến tuần sau.
Ngoài thành phố Hồ Chí Minh, thời tiết các nơi khác ở miền Đông cũng như Vĩnh Long hay Châu Đốc.
chạm mức nắng nóng ba mươi năm ba mươi bảy độ
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai 24 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 20 đến 27 độ.
Thành phố Vinh, trời quang mây nhiều nắng, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Thành phố Huế ít mây trời nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Thành phố Đà Nẵng trời trong xanh, ít mây.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây trời nắng, nhiệt độ từ 27 đến 35 độ.
Quý vị thân mến, tối nay ngày 23 tháng 3, chiến dịch Giờ trái đất 2024 với sự kiện chính Tắt đèn trong một.

đây là năm thứ mười tám sự kiện này được tổ chức trên thế giới và tại việt nam thì cũng là năm thứ mười sáu
18 sự kiện này được tổ chức trên thế giới và tại Việt Nam thì cũng là năm thứ 16.
Tại Việt Nam, Tổ chức Quốc tế và Bảo tồn Thiên nhiên cùng với Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Công Thương.
Kêu gọi công chúng hưởng ứng với chủ đề giảm dấu chân carbon hướng tới net zero.
Nhiều sự kiện được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức và kêu gọi cộng đồng cùng hành động vì mục tiêu chung của Việt Nam.
Bà Phạm Cẩm Nhung, quản lý chương trình khí hậu và năng lượng của Tổ chức Quốc tế và Bảo tồn Thiên nhiên tại Việt Nam chia sẻ.
Giờ trái đất là cơ hội để chúng ta cùng nhìn lại và suy ngẫm.
Bên cạnh hành động tắt đèn, mỗi người có thể làm nhiều điều thiết thực để bảo vệ ngôi nhà chung duy nhất.
Mỗi hành động nhỏ trong cuộc sống hàng ngày có thể mang lại hiệu quả cao, góp phần tiết kiệm tài nguyên, giảm tác động tiêu cực đến môi trường.
Chiến dịch gồm 3 thử thách: sử dụng thang bộ, tắt nguồn điện khi không sử dụng và tắt màn hình khi không sử dụng.
Cả ba thử thách không chỉ giúp tiết kiệm lượng lớn điện năng tiêu thụ, giúp giảm chi phí sử dụng điện cho người tham gia, mà còn đóng góp vào công tác bảo vệ môi trường.
Mới đây, giải chạy hưởng ứng chiến dịch giờ trái đất năm 2024 do Bộ Công Thương tổ chức đã diễn ra tại công viên Thống nhất Hà Nội.
Giải thu hút gần 1.500 người, gồm cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong Bộ Công Thương và các cơ quan ban ngành có liên quan.
Đại diện các đơn vị, tổ chức xã hội, hiệp hội ngành hàng, đại diện các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh, người dân yêu thích chạy bộ, vận động viên đến từ các câu lạc bộ chạy phong trào.
Giải lan tỏa thông điệp tiết kiệm điện thành thói quen đến với cộng đồng cùng tham gia hưởng ứng chiến dịch, thực hành tiết kiệm điện thường xuyên trong suốt 365 ngày.
Đưa việc tiết kiệm điện trở thành thói quen ở mọi lúc, mọi nơi. Thưa quý vị.
Theo báo cáo của công ty công nghệ chất lượng không khí IQAir của Thụy Sĩ, New Delhi, Ấn Độ vẫn giữ vị trí là thủ đô ô nhiễm nhất thế giới trong năm thứ tư liên tiếp.
Một số chuyên gia nhận định, bụi do thoái hóa đất là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng ô nhiễm gia tăng đáng báo động này.
Trong khi các chuyên gia khác cho rằng việc sử dụng rộng rãi nhiên liệu sinh khối, đốt than trong các nhà máy đã khiến chất lượng không khí tại New Delhi ngày càng suy giảm.
Bất chấp những nỗ lực phối hợp của cả chính quyền bang và trung ương nhằm nâng cao chỉ số chất lượng không khí.
Mức độ ô nhiễm ở thủ đô của Ấn Độ vẫn tăng cao trong những tháng mùa đông năm 2023-2024.
Trong suốt năm 2023, New Delhi liên tục phải vật lộn với chất lượng không khí nghiêm trọng.
Chỉ số chất lượng không khí vượt qua 460, mức nguy hại cho sức khỏe.
Cũng theo báo cáo của cơ quan theo dõi chất lượng không khí toàn cầu IQAir.
chín mươi chín trong số một trăm linh thành phố ô nhiễm không khí nặng nhất thế giới
Nằm ở châu Á.
Trong đó, 83 thành phố thuộc Ấn Độ đều có nồng độ PM2.5 cao gấp 10 lần tiêu chuẩn của WHO.
Vấn đề chính nằm ở việc bụi mịn sẽ dẫn đến hèn xuyễn, bệnh tim, bệnh phổi, ung thư.
Một số bệnh về đường hô hấp và suy giảm nhận thức ở trẻ em.
Mọi nỗ lực đều đang được đưa ra, nhưng đây không chỉ là bài toán của riêng Ấn Độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho cả ba miền trong đêm nay và ngày mai 24 tháng 3.
Bắc Bộ nhiều mây, ngày nắng.
đêm có mưa vài nơi, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, sáng sớm và đêm trời rét.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, sáng sớm và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, có nơi dưới 17 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ, có nơi trên 30 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa, mưa rào nhẹ rải rác.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, vùng núi sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi trên 27 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi một hai mươi bốn độ
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 27 đến 30 độ, phía Nam từ 30 đến 33 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
gió đông cấp hai ba
Cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến.
25 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thấp nhất từ mười bảy hai mươi độ
20 độ, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
có nơi trên 35 độ. Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Gió đông cấp hai.
Cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 34 độ.
riêng miền đông từ ba mươi năm ba mươi bảy độ
Đến 37 độ. Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, sóng biển cao từ 1 đến 2 mét.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai.
xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem